Nhằm giúp các nhà nghiên cứu trẻ có một cái nhìn sâu sắc về môi trường biển Việt Nam.
Từ đó định hướng các nghiên cứu phù hợp với chuyên môn, đồng thời phát huy vai trò của thanh niên.
Trong việc tham gia bảo vệ môi trường, sáng nay tại Hà Nội, Liên tri đoàn các viện trực thuộc.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam đã tổ chức hội thảo môi trường biển Việt Nam hiện nay.
Những vấn đề cấp bách và hành động của thanh niên.
Tại hội thảo, các đại biểu đều nhất trí cho rằng môi trường biển Việt Nam đang bị đe dọa nghiêm trọng.
Bởi nhiều nguyên nhân khác nhau và không thể không nói tới ý thức của người dân mà thanh niên.
Chính là lực lượng chiếm một số lượng lớn. Chính vì vậy, việc nâng cao nhận thức cho thanh niên.
Là nhiệm vụ có ý nghĩa quan trọng để thực hiện tốt các nhiệm vụ về chủ động ứng phó với ô nhiễm biển.
Bên cạnh đó, đội ngũ cán bộ đoàn cũng cần được trang bị đầy đủ hơn kiến thức, kỹ năng. Không chỉ là những buổi ra quân làm sạch bờ biển.
Truyền thông cũng như phương thức xử lý các tình huống môi trường.
Các phong trào thanh niên tham gia bảo vệ môi trường biển hiện còn chưa thực sự sâu rộng.
Và được coi trọng đúng mức trong các tổ chức đoàn.